Cấp ủy lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân đã nhận thức sâu sắc đầy đủ hơn về ý nghĩa, tầm quan trọng.
Sự cần thiết của việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Đã đi vào thực chất, có chiều sâu hơn, chuyển mạnh từ học tập sang làm theo.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và tổng kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 04 của Bộ Công an về đổi mới nâng cao chất lượng phong trào.
Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị cấp ủy lãnh đạo các cấp tiếp tục tổ chức tốt các đợt sinh hoạt chính trị.
Học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy.
Quán triệt thực hiện hiệu quả phát biểu chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại chương trình kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Về ba vấn đề cốt yếu là học tập, quyết tâm thực hiện, làm theo và gương mẫu đi đầu.
Bên cạnh đó, mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân phải thường xuyên tự soi tự sửa, tự tu dưỡng rèn luyện để thực hiện thật tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Chiều 19 tháng 5 tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại Trung ương.
Và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức lễ công bố giới thiệu sách.
Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng xuất bản bằng 7 ngoại ngữ.
Cuốn sách Một số vấn đề lý luận và thực tiễn về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Là một trong những ấn phẩm có sức ảnh hưởng mạnh mẽ, sâu rộng của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đến nay, phiên bản 7 thứ tiếng Anh, Trung Quốc, Lào, Nga, Pháp, Tây Ban Nha và Hà Lan của cuốn sách.
Đã hoàn thành và chính thức ra mắt bạn đọc, góp phần lan tỏa ý nghĩa chính trị, giá trị định hướng của cuốn sách.
Góp phần tuyên truyền quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng và Nhà nước Việt Nam về chủ nghĩa xã hội.
Và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của Việt Nam ra thế giới.
Tại buổi tiếp đoàn Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ, Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao chuyến thăm của đoàn nhằm tìm hiểu chính sách pháp luật.
Và tình hình thực tiễn đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định hai nước đều có mục tiêu chung.
Là luôn nỗ lực đảm bảo ngày càng tốt hơn quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân.
Việt Nam luôn sẵn sàng và mong muốn thúc đẩy mối quan hệ hợp tác chia sẻ.
Trao đổi kinh nghiệm với phía Hoa Kỳ nói chung và Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ nói riêng.
Phát biểu kết luận buổi hội ý nghiệp vụ về tăng cường phòng chống tội phạm hình sự nổi lên.
Tại một số địa bàn trọng điểm, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an yêu cầu trong thời gian tới.
Thủ trưởng các cấp, công an các đơn vị địa phương phát huy vai trò lãnh đạo chỉ huy.
Chủ động ra soát, nắm rõ, thực hiện đúng đủ các nội dung chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tại các kế hoạch, phương án nghiệp vụ để triển khai toàn diện các kế hoạch.
Biện pháp phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Kịp thời tham mưu kiến nghị, bổ sung những giải pháp mới, nhân rộng những cách làm hay, sáng tạo, hiệu quả.
Tại phiên họp toàn thể lần thứ 7 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Thẩm tra luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhiều ý kiến tán thành với sự cần thiết của dự án luật này.
Đồng thời thống nhất với việc trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an chân thành cảm ơn ý kiến đóng góp.
Đồng thời khẳng định cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp.
Ra soát, điều chỉnh, bổ sung để hoàn thiện dự án luật.
Chiều ngày 15 tháng 5, Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức kỷ niệm 55 năm ngày thành lập học viện.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng Học viện Cảnh sát Nhân dân vì những thành tích kết quả xuất sắc đã đạt được.
Trong chặng đường 55 năm xây dựng và phát triển.
Thứ trưởng đề nghị Học viện Cảnh sát Nhân dân tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện có hiệu quả.
Các quan điểm chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, quan tâm xây dựng phát triển đội ngũ giảng viên.
Cán bộ quản lý giáo dục, kết hợp chặt chẽ giữa giảng dạy, học tập và nghiên cứu khoa học.
Đổi mới nội dung chương trình, phương pháp đào tạo theo hướng lý luận gắn liền với thực tiễn.
Từng bước hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất, kỹ thuật và mở rộng hợp tác quốc tế. Thưa quý vị và các bạn, là địa bàn vùng sâu vùng xa, xã Thượng Nông, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang có đông đồng bào dân tộc Mông sinh sống. Lợi dụng sự hiểu biết của người dân còn hạn chế, các phần tử xấu thường đến tuyên truyền lôi kéo kích động người Mông, làm cho tình hình an ninh nông thôn có nhiều diễn biến phức tạp. Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh, công an huyện và công an xã Thượng Nông ngày đêm bám bản.
Bền bỉ tuyên truyền vận động quần chúng không tin, không nghe theo và chung tay xây dựng nông thôn mới.
Từ đó diện mạo trên mảnh đất này ngày càng đổi thay.
Đứng trước ngôi nhà khang trang được chính quyền địa phương hỗ trợ.
Anh Ngô Văn Día, người dân xã Thượng Nông, không giấu được cảm xúc.
Với chương trình chính sách hỗ trợ cho bà con dân tộc thiểu số của nhà nước.
Gia đình anh được cấp cả giống cây trồng vật nuôi để phát triển kinh tế gia đình.
Ngày hôm nay, với sự chung tay giúp đỡ của lực lượng.
Công an, khoảng đất rộng trên nương ngô của anh nhanh chóng được vun sới.
Với niềm vui và sự tin tưởng vào những vụ mùa bội thu.
Trước đây, gia đình tôi bị lôi kéo theo phần tử xấu.
Thế nhưng sau khi được các cán bộ tuyên truyền, hỗ trợ.
Gia đình tôi đã nhận ra nó không có lợi ích gì và chúng tôi đã từ bỏ.
Chính quyền địa phương còn hỗ trợ cho tôi một ngôi nhà mới.
Cùng với đó là con trâu, cây lúa, cây ngô để gia đình tôi được yên tâm sinh hoạt sản xuất.
Tôi rất cảm ơn sự hỗ.
Bằng những việc làm thiết thực của mình, cán bộ chiến sĩ công an xã Thượng Nông.
Đã góp phần đảm bảo an ninh nông thôn, an ninh vùng dân tộc thiểu số.
Giúp cho bà con tăng gia lao động sản xuất, trồng trọt, chăn nuôi.
Mang lại hiệu quả cao, vận động các cháu thiếu niên nhi đồng đến trường học.
Nhờ đó, đời sống vật chất và tinh thần của đồng bào tại đây được nâng lên rõ rệt.
Trước kia cuộc sống nơi đây khó khăn.
Hủ tục lạc hậu. Tôi nhận thấy mình phải tin theo Đảng, nhà nước và chăm chỉ làm ăn.
Không tin theo luận điệu xấu. Kể từ khi.
Kể từ khi đó, cuộc sống của tôi tốt đẹp hơn nhiều.
Tôi được chính quyền xã hỗ trợ cây trồng và vật nuôi để cải thiện cuộc sống cho gia đình.
Giờ đây tôi còn muốn làm thêm nhiều việc tốt cho thôn, cho xóm.
Bám dân, bám bản, nắm chắc tình hình, bền bỉ tuyên truyền vận động người dân.
Hiểu rõ âm mưu thâm độc của các thế lực thù địch phản động.
Thực hiện bốn cùng với nhân dân, cùng ăn, cùng ở, cùng làm, cùng nói tiếng dân tộc với bà con.
Bằng sự cố gắng nỗ lực cao độ, bằng sự thông minh, mưu trí sắc bén về nghiệp vụ và công tác dân vận khéo.
Cán bộ chiến sĩ công an đã giành được lòng tin của đồng bào.
Thời gian tới, Công an huyện Na Hàng tiếp tục tăng cường lực lượng.
Thường xuyên bám sát địa bàn, nắm chắc tình hình, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền huyện.
Chỉ đạo thực hiện.
Các nhiệm vụ là tập trung phát triển kinh tế xã hội, không để các đối tượng tiếp tục lôi kéo người dân xây dựng xã Thượng Nông.
Đạt xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc để củng cố, giữ vững địa bàn.
Với sự cố gắng linh hoạt, áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, cán bộ chiến sĩ công an xã Thượng Nông.
Đã đấu tranh có hiệu quả với các hoạt động tôn giáo trái pháp luật trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Chủ động nắm chắc tình hình, đồng thời giải quyết rứt điểm.
Vụ việc phức tạp xảy ra trên địa bàn.
Cuộc sống bình yên đã trở lại với những người dân vùng cao ở nơi đây.
Những mô hình kinh tế mới được gây dựng từ nguồn hỗ trợ ban đầu của nhà nước bắt đầu phát huy hiệu quả.
Màu xanh của cây ngô, cây lúa đã lan tỏa trên khắp các nương rẫy, báo hiệu một mùa bội thu.
Một cuộc sống mới đang hồi sinh nơi dẻo cao này.